Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 32 đã chính thức khai mạc tại Singapore.
Tiếp sau đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và lãnh đạo các nước ASEAN đã tham dự phiên họp hẹp do Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long chủ trì.
Khai mạc hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 32, Thủ tướng Lý Hiển Long nhận định ASEAN đang bước vào giai đoạn phát triển mới.
Với mục tiêu xây dựng một cộng đồng ASEAN cùng chia sẻ thịnh vượng, mang lại lợi ích thiết thực cho từng thành viên.
Thủ tướng Lý Hiển Long cho rằng cần nâng cao năng lực tự cường để đối phó với các thách thức an ninh truyền thống và phi truyền thống.
Thông báo, các lãnh đạo ASEAN đã nhất trí thông qua tuyên bố tầm nhìn của các nhà lãnh đạo ASEAN về một ASEAN tự cường và sáng tạo.
Tuyên bố lãnh đạo ASEAN về hợp tác an ninh mạng và tài liệu khái niệm về mạng lưới các thành phố thông minh.
Các nhà lãnh đạo hoan nghênh những tiến triển tích cực trên bán đảo Triều Tiên.
Đánh giá cao việc các bộ trưởng ngoại giao ASEAN kịp thời ra tuyên bố về tình hình Triều Tiên.
Trông đợi giải pháp hòa bình, bền vững cho việc phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên.
Về Biển Đông, các nhà lãnh đạo nhấn mạnh cần đề cao tinh thần tự cường, duy trì lập trường và nguyên tắc về Biển Đông.
Các lãnh đạo cho rằng việc hình thành một bộ quy tắc ứng xử về Biển Đông COC hiệu quả và thực chất.
Phù hợp, ràng buộc, phù hợp với luật pháp quốc tế.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhất trí với cách tiếp cận chung của ASEAN.
Về quan hệ đối ngoại hiệu quả, thực chất với các đối tác, khẳng định ASEAN cần tiếp tục giữ vững vai trò trung tâm.
Ở khu vực trên cơ sở đẩy mạnh năng lực tự cường tập thể và đề cao đoàn kết, thống nhất và phát huy vai trò đầu tàu.
Của ASEAN trong thúc đẩy liên kết kinh tế khu vực, trao đổi về tình hình khu vực và quốc tế.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng các nhà lãnh đạo ASEAN bày tỏ hoan nghênh kết quả tích cực.
Của cuộc gặp thượng đỉnh liên triều ngày 27 tháng 4, coi đây là bước tiến mới.
Quan trọng trong tiến trình phi hạt nhân hóa hòa bình trên bán đảo Triều Tiên.
Về tình hình Biển Đông, Thủ tướng nhấn mạnh tình hình cơ bản ổn định nhưng vẫn còn diễn biến phức tạp.
ASEAN cần tiếp tục giữ vững các nguyên tắc cơ bản và kiên định lập trường đã thống nhất về Biển Đông.
Nỗ lực thúc đẩy xây dựng một bộ quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC hiệu quả.
Ràng buộc về pháp lý vì một khu vực Biển Đông hòa bình, ổn định, bền vững.